Hòn Đất nhanh chóng vào cuộc điều tra truy tìm hung thủ. Chỉ sau một ngày thu thập chứng cứ bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến sáng ngày 6 tháng 5 năm 2022, lực lượng trinh sát đã xác định được đối tượng nghi vấn là Nguyễn Văn Nguyên, nên tiến hành mời về cơ quan công an làm việc. Tại cơ quan điều tra, Nguyên khai nhận khoảng 2 năm trước, Nguyên có hỏi tiền góp của vợ chồng S nhưng không có tiền trả đúng hẹn nên nhiều lần bị vợ chồng người này dùng lời lẽ xúc phạm. Vì sĩ diện từ đó, Nguyên ấm ức và nuôi ý định giết S để trả thù. Khoảng 7 giờ sáng ngày 3 tháng 5 năm 2022, Nguyên qua nhà rủ S đi uống rượu. Sau khi cả hai nhậu được khoảng hơn một tiếng thì nghỉ, Nguyên bỏ về nhà. Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, Nguyên tiếp tục gọi điện rủ S nhậu thì S đồng ý.
Khoảng 30 phút sau, Nguyên qua nhà S thì phát hiện S đang nằm ngủ trên giường. Nguyên mở cửa vào nhà rồi lấy cây búa đập vào đầu làm S tử vong.
Sau khi gây án, Nguyên đem cây búa và hai chiếc điện thoại của nạn nhân vứt xuống sông, đồng thời lấy một chiếc nhẫn, một chiếc lắc.
Một sợi dây chuyền vàng của S đang đeo trên người. Thấy quần áo dính máu, Nguyên cởi ra để đốt cùng với xác nạn nhân. Tuy nhiên thấy mới hơn 20 giờ, sợ mọi người phát hiện nên Nguyên đã bỏ về nhà.
Khoảng 23 giờ hôm sau ngày 4 tháng 5, Nguyên quay trở lại nhà ông S lấy xăng từ xe máy tưới lên người nạn nhân và xung quanh rồi châm lửa đốt. Do bất cẩn, Nguyên cũng bị cháy và bỏng ở mặt, tay.
Đến sáng hôm sau, Nguyên đem bán số vàng vừa cướp được của S.
Được 42,6 triệu đồng và trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Ngay từ ban đầu xác định đây là vụ án mạng nghiêm trọng, công an Kiên Giang tung hàng chục trinh sát vào cuộc điều tra.
Ngày 6 tháng 5, Nguyên bị cảnh sát mời làm việc và ông này đã cúi đầu nhận tội.
Đây không phải là vụ án đầu tiên liên quan đến việc sát hại chủ nợ.
Thế nhưng hành vi tàn độc và mất nhân tính của Nguyên khiến nhiều người không khỏi rùng mình.
Đói cho sạch, rách cho thơm. Đến nay câu tục ngữ này còn nguyên giá trị.
Nghèo đói khổ sở chỉ là hoàn cảnh để chúng ta có nghị lực vươn lên.
Vứt bỏ sĩ diện bản thân, học cách trân trọng, lắng nghe và tử tế sẽ giúp cuộc đời bạn đẹp biết bao.
Vụ án này đã được khởi tố, chắc chắn mọi chi tiết và hành vi tàn độc của Nguyễn Văn Nguyên cũng sẽ bị xử lý nghiêm minh.
Những tin tức mới sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Nếu bạn muốn xem thêm các tin tức hấp dẫn khác, hãy bấm vào phần màn hình kết thúc.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.